Cách nhà ông Thuần không xa là câu chuyện của chị Thái Thị Lan, định cư tại thôn Thanh Lương từ trước năm 1900.
Trong số 380 m hai đất của mình, vì điều kiện khó khăn, chị đã bán đi 270 m hai cho hai hộ liền kề từ gần 10 năm trước.
Tuy nhiên, hiện tại, theo quy định, muốn chuyển quyền sử dụng đất, số tiền phải nộp cho việc gia hạn đất ở có thể lên đến hàng trăm triệu đồng, gấp 6 lần số tiền họ đã bỏ ra để mua mảnh đất này.
Vướng mắc chồng lên vướng mắc. Không bao giờ chấp nhận được, vì khi tôi mua nó mua đất ở thì cũng muốn là cái thửa đất này nó nghe bảo là đất của thời trước á, nhưng mà chứ mà nói nạp tiền lại để mà làm cái bia lâu dài thì làm sao mà có tiền mà làm.

tuy nhiên hiện tại theo quy định muốn chuyển quyền sử dụng đất số tiền phải nộp cho việc gia hạn đất